Theo thống kê của ngành y tế, hiện nay tỷ lệ mắc bệnh ung thư ngày càng trẻ hóa.
Nếu năm 2010, Việt Nam có 126.000 ca mắc bệnh ung thư.
Thì năm 2018, số ca mắc đã lên tới 164.000 ca.
Trong đó số ca mắc ung thư ngày trẻ hóa chiếm tỷ lệ ngày càng cao.
Đã trở thành nỗi ám ảnh của bao gia đình xã hội.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Tại Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng.
Hàng ngày lượng bệnh nhân đến khám và điều trị luôn ở mức cao.
Riêng tại khoa nội 3 của bệnh viện.
Trung bình mỗi ngày khoa điều trị và chăm sóc gần 100 bệnh nhi.
Đã hơn 4 năm qua, người phụ nữ này đã đưa cháu đi điều trị ở nhiều bệnh viện.